Triều cường dâng cao vượt mức báo động 3 trong những ngày cuối tháng 9 vừa qua đã làm vỡ nhiều đoạn đê bao trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long, gây nhiều thiệt hại nặng nề.
Chính quyền các khu vực bị ảnh hưởng đã huy động lực lượng, vật tư tại chỗ để có thể tu sửa kịp thời các công trình bị hư hỏng và đồng thời hỗ trợ người dân ứng phó với thiên tai.
Triều cường vượt mức báo động 3 đã làm ngập 1.786 căn nhà, 8 điểm trường và nhiều công trình công cộng, gây ngập úng gần 600 ha lúa và cây trồng.
Tại xã Cù Lao An Bình của huyện Long Hồ, triều cường đã làm thiệt hại 80 ha vườn cây ăn trái, trên 100 căn nhà của người dân bị ngập nước.
Ngay sau khi xảy ra sự cố vỡ đê bao, cơ quan chức năng địa phương đã huy động lực lượng tại chỗ cùng nhân dân chặt cây xà cừ, hàn khẩu đoạn đê bị vỡ.
Củng cố các điểm sung yếu và hỗ trợ người dân di chuyển đồ đạc, giảm thiểu thiệt hại do ngập nước. Vừa rồi tràn vô nó ngập mấy ngày, nó ảnh hưởng đến vườn cây ăn trái rất là nhiều. Thứ hai là những cái ao cá của

tại xã cù lao an bình cổ huyện long hồ chiều cường đã làm thiệt hại tám mươi ha lúa và cây trồng
tại xã cù lao an bình cổ huyện long hồ chiều cường đã làm thiệt hại tám mươi ha lúa và cây trồng